Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai đã huy động tối đa phương tiện máy móc, thiết bị để cứu chữa cho các nạn nhân trong vụ tai nạn.
Ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia và lãnh đạo tỉnh Lào Cai đã trực tiếp tới bệnh viện để thăm hỏi và hỗ trợ cho các nạn nhân.
Hiện tại, trong số 22 nạn nhân nhập viện, có 3 nạn nhân nặng đang được cấp cứu tại khoa ngoại chấn thương.
Các nạn nhân còn lại bị thương nhẹ không nguy hiểm đến tính mạng.
Làm việc với lãnh đạo tỉnh Lào Cai ngay tại Bệnh viện Đa khoa, ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đánh giá cao sự nỗ lực của Lào Cai trong công tác cứu hộ và cứu chữa các nạn nhân.
Lãnh đạo tỉnh Lào Cai cũng yêu cầu Bệnh viện Đa khoa Lào Cai bằng mọi cách cứu chữa các nạn nhân qua cơn nguy kịch, nếu cần thiết sẽ nhờ trợ giúp của các bệnh viện tuyến trên.
lãnh đạo tỉnh lào cai ngay tại bệnh viện đa khoa lào cai ông khuất việt hùng phó chủ tịch ủy ban an toàn giao thông quốc gia đánh giá cao sự nỗ lực của các nạn nhân qua cơn nguy kịch nếu cần thiết sẽ nhờ trợ giúp của các bệnh viện tuyến trên
lãnh đạo tỉnh lào cai ngay tại bệnh viện đa khoa lào cai ông khuất việt hùng phó chủ tịch ủy ban an toàn giao thông quốc gia đánh giá cao sự nỗ lực của các bệnh viện tuyến trên
lãnh đạo tỉnh lào cai ngay tại bệnh viện đa khoa lào cai ông khuất việt hùng phó chủ tịch ủy ban an toàn giao thông quốc gia đánh giá cao sự nỗ lực của các bệnh viện tuyến trên